Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi gặp mặt các tấm gương tiêu biểu đoạt giải thưởng cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi năm 2018.
Đây là giải thưởng thường niên do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp tổ chức.
Phát biểu tại buổi tiếp, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Biểu dương 36 cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi năm hai nghìn mười chín.
Đây là 36 tấm gương đại diện cho lực lượng thanh niên xung kích đi đầu trong nhiều lĩnh vực.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị trong thời gian tới, các cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi khi về địa phương.
Tiếp tục phấn đấu đề xuất thêm nhiều giải pháp, sáng kiến để nâng cao chất lượng công việc chuyên môn được giao.
Thúc đẩy phong trào thi đua sôi nổi tại cơ quan đơn vị.
Tại buổi tiếp, một số đại diện công chức viên chức trẻ của nhiều ngành báo cáo về quá trình rèn luyện.
Trở thành cán bộ trẻ giỏi tại cơ quan đơn vị cũng như những kiến nghị.
Đóng góp để góp phần xây dựng đất nước trong tình hình mới.